Từng được biết đến với nhiều tên gọi như người đàn bà thép của ngành ngoại giao, nhà giáo nhiều con.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thái Yên Hương đã dành trọn cuộc đời công tác gắn bó với nghiệp nghiên cứu và giảng dạy.
Với bà, niềm tin chính là động lực vươn tới đỉnh cao của sự thành công sau những năm tháng miệt mài gắn bó với công việc.
Nằm trong tốp đầu những sinh viên tốt nghiệp Học viện Ngoại giao năm 1985.
Nguyễn Thái Yên Hương đã được giữ lại làm giảng viên tại trường.
Dù lúc đó chưa xác định sẽ dành gần trọn đời nghiên cứu và giảng dạy tại Hoa Kỳ.
Nhưng Nguyễn Thái Yên Hương đã có tâm nguyện trở thành một chuyên gia trong lĩnh vực nghiên cứu.
Trúng tuyển vào chương trình thạc sĩ tại Đại học Notre Dame, Hoa Kỳ.
Con đường nghiên cứu về một đất nước có nhiều mối liên hệ với Việt Nam bắt đầu.
Tròn 30 năm gắn bó với nghiên cứu và giảng dạy, vị nữ giáo sư đầu tiên của ngành ngoại giao Việt Nam.
Đã góp phần khẳng định vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế, nhất là trong quan hệ với Hoa Kỳ.
Phục vụ cho giảng dạy để cuốn các vấn đề nghiên cứu về Hoa Kỳ hoặc là cuốn về nghiên cứu.
Thì chúng tôi viết về quan hệ Mỹ Trung tiếp cận dưới góc độ cân bằng quyền lực.
Hoặc là về giáo trình thì tôi viết được cuốn lịch sử phát triển, hình thành và phát triển nước Mỹ.
Từ thế kỷ đầu khi thành lập quốc đến thế kỷ 19.
Thì những cái đó tôi nghĩ là góp phần nhỏ cho quá trình giảng dạy.
Chuyên gia hết sức sâu về quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ cũng như là về ngành Hoa Kỳ học đấy.
Với những cái hiểu biết đó thì các bạn bè học giả cũng kể cả những quan chức ngoại giao của Hoa Kỳ.
Cũng hết sức là đánh giá cao những cái kiến thức của giáo sư.
Và vì vậy cho nên là những cái đóng góp kể cả kênh học giả, kênh 2.
Thúc đẩy quan hệ hai nước có những cái bước tiến như chúng ta đã chứng kiến trong thời gian qua.
Luôn tâm niệm là người truyền đạt kiến thức cho lớp trẻ.
Ngoài thời gian dành cho công việc nghiên cứu.
Thì hơn 30 năm qua.
Việc truyền thụ kiến thức cho những người học trò đã trở thành động lực cho giáo sư, tiến sĩ Nguyễn Thái Yên Hương.
Cô luôn khuyến khích những sinh viên là đi theo một cái phương pháp chủ động hơn, sáng tạo hơn.
Bằng cái việc là cô tạo điều kiện cho sinh viên trên lớp được teamwork, làm việc thuyết trình với nhau.
Và một trong những cái thú vị nhất đấy chính là cái việc mà mô phỏng điều trần Quốc hội tại Mỹ.
Đến hôm nay, sau hơn 3 thập niên trong nghề.
Giáo sư Yên Hương cảm thấy may mắn vì có được sự hậu thuẫn to lớn từ gia đình, người thân và đồng nghiệp.
Trở thành nữ giáo sư đầu tiên của ngành đối ngoại.
Bà vẫn không ngừng nỗ lực để đem lại những giá trị tốt đẹp hơn cho cộng đồng.